Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với bản tin COVID-19.
Trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Một thông tin đáng chú ý tại các ổ dịch phía Nam.
Gần đây, UBND huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết.
Huyện đã ký quyết định công bố tạm thời dịch cấp độ 4, cấp độ cao nhất.
Đối với thị trấn Mỹ Luông và thị trấn Chợ Mới.
Do nơi đây có 120 ca nhiễm covid mười chín.
Việc công bố tạm thời cấp độ 4 để áp dụng các biện pháp hành chính.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Trước đó, thị trấn Mỹ Luông có 59 ca nhiễm, thị trấn Chợ Mới có 61 ca nhiễm.
Tuy nhiên, qua tầm soát truy vết đến cuối ngày 23 tháng 10.
Thị trấn Mỹ Luông có thêm 35 ca nghi nhiễm.
Liên quan hai ổ dịch này, huyện đã cho phong tỏa tại thị trấn Mỹ Luông.
Có 316 hộ với 1.276 nhân khẩu.
Và thị trấn Chợ Mới 250 hộ với trên 1.000 nhân khẩu.
Theo ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín huyện Chợ Mới.
Ổ dịch tại thị trấn Mỹ Luông có nguồn lây liên quan đến ổ dịch.
Từng bùng phát tại xã Mỹ Hội Đông đã được huyện Chợ Mới khống chế.
Còn ổ dịch tại thị trấn Chợ Mới thì phức tạp hơn do có nhiều nguồn lây.
Trong đó có nguồn lây liên quan đến một phụ nữ về từ ổ dịch.
Trong bệnh viện đa khoa trung tâm An Giang làm lây nhiễm nhiều người.
Nguồn lây khác từ công nhân có tiếp xúc với các trường hợp từ ngoài địa phương.
Ngoài hai ổ dịch trên, huyện Chợ Mới còn xuất hiện các điểm dịch.
Gồm 3 ca nhiễm tại xã Bình Phước Xuân, 1 ca nhiễm tại xã Tấn Mỹ.
Một ca nhiễm tại xã Kiến An đều có liên quan đến ổ dịch thị trấn Mỹ Luông.
Và Bệnh viện Đa khoa Trung tâm tỉnh.
Một ca nhiễm tại xã Hội An, riêng ở xã Hội An qua test nhanh phát hiện 15 ca nghi nhiễm.
Thưa quý vị, hiện nay dịch bệnh vẫn đang có những diễn biến phức tạp.
Tại mỗi địa phương, nếu không có những chính sách biện pháp cụ thể.
Ổ dịch rất dễ bùng nổ. Chúng ta vẫn cần phải cảnh giác.
và tuân thủ chặt chẽ các biện pháp phòng chống dịch.
Cùng với đó, hãy theo dõi những thông tin mới nhất trên kênh của chúng tôi.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.